Tin tức quốc tế, Triều Tiên yêu cầu Mỹ không tập trận chung với Hàn Quốc.
Dải Gaza tiếp tục chìm trong căng thẳng.
Thưa quý vị, sáng nay dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội đã tiến hành bỏ phiếu, biểu quyết thông qua nghị quyết về phân bổ ngân sách trung ương năm.

Với tỷ lệ 90,48%
Phiếu tán thành, Quốc hội đã thông qua nghị quyết về phân bổ ngân sách trung ương năm 2020.
Theo nghị quyết, tổng số thu ngân sách trung ương là 851.000 tỷ đồng.
Tổng số thu ngân sách địa phương là 660.000 tỷ đồng.
Tổng số chi ngân sách trung ương là hơn 1 triệu tỷ đồng.
Chính phủ ưu tiên thanh toán nợ đọng xây dựng cơ bản.
Thu hồi vốn ứng trước, kiên quyết cắt giảm số vốn bố trí không đúng quy định.
Xử nghiêm các trường hợp để phát sinh nợ đọng xây dựng cơ bản.
Tuân thủ nghiêm danh mục kế hoạch đầu tư công trung hạn đã được cấp có thẩm quyền quyết định.
Trước ngày 30 tháng 11 năm 2019, Thủ tướng Chính phủ giao kế hoạch đầu tư công vốn ngân sách nhà nước năm 2020.
Theo tổng mức vốn đã được Quốc hội quyết định cho các bộ, cơ quan trung ương và địa phương.
Thưa quý vị, tối ngày 13 tháng 11 đã diễn ra ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Của người dân khu dân cư số 6 và số 9, phường Quán Thánh, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Cùng tham dự với bà con có các đồng chí ủy viên.
Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Gửi đến bà con nhân dân lời chúc mừng tốt đẹp nhất, đồng chí Trần Thanh Mẫn biểu dương.
Và hoan nghênh nỗ lực của bà con khi luôn góp phần xây dựng gia đình văn hóa, tổ dân phố văn hóa.
Đặc biệt là đội ngũ cán bộ mặt trận các cấp luôn nâng cao trách nhiệm trong việc tuyên truyền sâu rộng.
Tới nhân dân chấp hành chủ trương của Đảng, pháp luật của nhà nước, nhất là công tác dân vận.
Góp phần bảo đảm ổn định an ninh trật tự chính trị trên địa bàn.
Đồng chí cũng đề nghị bà con nhân dân phường Quán Thánh, quận Ba Đình phát huy truyền thống đoàn kết.
Chung tay xây dựng một hệ thống chính trị vững mạnh, thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị.
Thi đua chào mừng Đại hội Đảng bộ thành phố và Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Thưa quý vị, với vai trò thực thi pháp luật và đồng hành với ngư dân trên các vùng biển đảo của Tổ quốc.
Lực lượng cảnh sát biển Việt Nam đã hoạt động tích cực trong việc thực hiện chủ trương của chính phủ.
Góp phần giảm bớt khó khăn cho ngành thủy sản Việt Nam trong tháo gỡ thẻ vàng EC.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân về công tác này của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1.
Tại hai huyện Quảng Trạch và Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Những chiếc phao tròn, những lá cờ Tổ quốc được lực lượng chức năng tặng cho bà con ngư dân.
Như tiếp thêm sức mạnh và góp phần bảo đảm an toàn cho bà con mỗi khi vươn khơi bám biển.
Đồng thời cũng góp phần để bà con hiểu rõ hơn về các quy định của luật pháp quốc tế và Việt Nam.
Khi tham gia đánh bắt trên biển.
Dù khó khăn đến đâu chúng tôi cũng vươn khơi bám biển. Qua cái việc tuyên truyền hôm nay.
Và có tặng quà, áo phao, cờ Tổ quốc để chúng tôi tiếp tục tham gia vươn khơi bám biển.
Bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Chúng tôi rất cảm ơn sự quan tâm nhiệt tình của các ban ngành, các đoàn thể.
Đã quan tâm đến bà con nông dân chúng tôi.
Trên thông tin phương tiện thông tin đại chúng về vấn đề biển và chủ quyền biển đảo.
Thì nhân dân cũng rất là quan tâm.
Nhưng mà hôm nay thực hiện được cái chủ trương để về tuyên truyền thực tế với dân.
Thì đây là một vấn đề rất bổ ích.
Cái trước tiên là bổ cứu cho dân những cái nhận thức cơ bản về vấn đề biển đảo.
Và chủ quyền biển đảo để mỗi người dân vùng biển là biết và nắm cái chương trình.
Và thực hiện theo chủ trương chính sách và đường lối của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Tại khu neo đậu tàu thuyền Cửa Ròn thuộc xã Quảng Phú, huyện Quảng Trạch.
Có rất đông phương tiện của bà con vào trú đậu, nghỉ ngơi và bổ sung nhiên liệu.
Riêng xã Cảnh Dương có trên 600 tàu thuyền với hơn 21.000 lao động trên biển.
Trong số này có hơn 200 chiếc tham gia đánh bắt xa bờ.
Ngư trường chủ yếu là vùng biển Thanh Hóa và một số khu vực ở Trường Sa.